Chiều tối ngày 6 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã ghi nhận tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sợi Đà Lạt.
Có 3 ca F0 COVID-19. Đây được cho là chùm ca bệnh đáng lo ngại vì nhà máy có tới 217 công nhân đang làm việc.
Trước đó, ngày 5 tháng 8, một trường hợp công nhân tại công ty này có biểu hiện ho sốt nghi nhiễm Covid-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Lâm Đồng đã phối hợp với Trung tâm Y tế Đà Lạt tiến hành xét nghiệm.
và đã xác định ba trường hợp dương tính sars cov hai các trường hợp được gắn mã một trăm tám mươi chín nghìn mười sáu một trăm tám mươi chín nghìn mười bảy
Tỉnh Lâm Đồng đã lấy mẫu xét nghiệm với 415 trường hợp liên quan đến công ty sợi Đà Lạt.
Hiện tỉnh này đang tập trung phong tỏa truy vết, chủ động phòng chống dịch liên quan chùm ca bệnh này.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt và địa bàn lân cận, trong đó bắt đầu đóng cửa các chợ.
Các cơ sở kinh doanh ăn uống hai xã Trạm Hành và Xuân Trường, thành phố Đà Lạt.
Hiện tại Lâm Đồng đang duy trì một tổ tuần tra lưu động kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Trên quốc lộ 20 tại cầu treo thuộc xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt.
Trước đó, tổ công tác này đã phát hiện 7 người trốn trong thùng xe tải để vượt trạm.